Theo tin từ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, đoàn trinh sát số 1 đã liên tiếp kiểm tra các tàu và phát hiện tạm giữ hơn 100.000 lít dầu nhớt bất hợp pháp.
Ngày 5 tháng 4 tại cửa sông Bạch Đằng giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh, đoàn trinh sát số 1 đã phát hiện tàu HP 3458 có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tàu đang vận chuyển khoảng gần 100.000 lít dầu.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên.
Cùng ngày, đoàn trinh sát số 1 tiếp tục phát hiện bắt giữ tàu HP 3533 đang vận chuyển khoảng 5.000 lít dầu nhớt.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định tạm giữ tăng vật và phương tiện để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.